Vào ngày 4 tháng 7, đội tuần tra đường bộ cao tốc số 3, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Cục Cảnh sát Môi trường đã phát hiện 10 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ trên xe khách.
Kiểm tra phương tiện xe ô tô có biển số 51D 49362 khi đang lưu thông trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 10 tấn thực phẩm đông lạnh gồm cánh gà, nầm lợn, dâu bạch tuộc đông lạnh và một số loại hàng hóa khác.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ các hàng hóa thực phẩm được vận chuyển ở trên xe.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vụ việc và bàn giao cho Cục Cảnh sát Môi trường xác minh tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định.